Thưa quý vị, đáng chú ý nhất trên cả nước trong ngày hôm nay đó là thời tiết tại Nam Bộ.
Tuy trong ngày trời chỉ có nắng yếu và thời tiết ôn hòa với mức nhiệt là 30 đến 33 độ.
Thế nhưng từ sau 16 giờ thì mưa rào và dông được dự báo là nhanh chóng gia tăng trên toàn miền.
Cục bộ có những điểm mưa với lượng khá.
Dự báo là thời điểm mà mưa to nhất là khoảng từ 17 cho đến 19 giờ, đúng vào giờ tan tầm.
Nên là tình trạng ngập úng và tắc đường rất dễ xảy ra.
Quý vị hãy sắp xếp công việc để lộ trình di chuyển được thuận lợi.
Vâng, nếu như không may gặp đường ngập thì tốt nhất quý vị nên đổi hướng di chuyển.
Còn nếu như bắt buộc phải đi qua đường ngập thì hãy quan sát thật kỹ.
Nếu như mực nước ngập đến pô xe thì nên chờ đến khi nước rút.
Thấy an toàn thì hãy đi qua.
Trong quá trình di chuyển hãy giữ đều ga để xe không bị chết máy.
Còn nếu như muốn giảm tốc độ thì nên dùng phanh một cách từ từ.
Vâng, và những thông tin thời tiết chi tiết cho các tỉnh thành phố sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.